Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương ngày hôm nay đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken.
Trong đó kêu gọi Washington thực hiện thỏa thuận giữa hai nước và tôn trọng những cam kết đã đưa ra để ngăn chặn căng thẳng giữa hai nước vượt tầm kiểm soát.
Ông Tần Cương đánh giá kể từ đầu năm đến nay, quan hệ Trung Mỹ gặp phải nhiều trở ngại.
Bày tỏ hy vọng Washington sẽ cùng với Bắc Kinh giải quyết bất đồng, thúc đẩy trao đổi và hợp tác.
Tránh cho mối quan hệ song phương ngày càng xấu đi và đưa mối quan hệ này trở lại quỹ đạo phát triển lành mạnh, ổn định.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc cũng kêu gọi Mỹ triển khai những hành động cụ thể nhằm hiện thực hóa thỏa thuận quan trọng.
Mà nhà lãnh đạo hai nước đã đạt được tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tổ chức ở Bali, Indonesia.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng thông báo trên Twitter rằng ông cùng với người đồng cấp Trung Quốc.
Thảo luận về các kênh liên lạc mở trong cuộc điện đàm ngày 13 tháng 6 trước thềm chuyến thăm theo dự kiến của ông tới Bắc Kinh vào tuần tới.